Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn, do ảnh hưởng của không khí lạnh, từ chiều tối và đêm qua ở Bắc Bộ có mưa, mưa rào và có nơi có dông.
Ở các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ từ sáng nay ngày 27 tháng 12 có mưa, có nơi mưa vừa mưa to.
Nguy cơ cao xảy ra lũ lớn, lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt ở vùng trũng, ven sông và mưa lũ ảnh hưởng đến an toàn các hồ chứa ở các tỉnh từ Quảng Trị đến Khánh Hòa.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, đêm qua ở Bắc Bộ có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Ở các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ, từ sáng nay 27 tháng 12 có mưa, có nơi mưa vừa tới mưa to.
Gió trong đất liền ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ chuyển hướng Đông Bắc cấp 3, vùng ven biển cấp 4, cấp 5.
Từ đêm qua ở các tỉnh miền Bắc trời chuyển rét, vùng núi có nơi rét đậm với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 14 tới 16 độ C, vùng núi từ 11 tới 13 độ C, vùng núi cao dưới 10 độ C.
Hà Nội từ đêm qua trời chuyển rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 14 tới 16 độ C.
Vịnh Bắc Bộ, khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, sau đó là vùng biển ngoài khơi các tỉnh Trung Bộ.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Sóng biển cao từ 2 tới 4 mét, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Từ ngày 29 tháng 12 năm 2016 đến ngày 1 tháng 1 năm 2017, do ảnh hưởng của gió mùa đông bắc kết hợp với nhiễu động gió đông trên cao.
Nên ở các tỉnh Trung và Nam Trung Bộ xuất hiện một đợt mưa lớn trên diện rộng.
Từ 100 tới 300 mm một đợt, trên các sông từ Quảng Trị đến Khánh Hòa có khả năng xuất hiện một đợt lũ.
Đỉnh lũ trên các sông ở mức báo động 1, báo động 2, riêng tại các tỉnh từ Quảng Nam đến Phú Yên.
Lũ lên báo động 2, báo động 3, có nơi trên báo động 3, nguy cơ xảy ra lũ lớn, lũ quét trên các sông suối nhỏ.
Sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt ở vùng trũng, ven sông và mưa lũ ảnh hưởng đến an toàn các hồ chứa. Các.
Tỉnh từ Quảng Trị đến Khánh Hòa cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 2 đến cấp.